Trao đổi bên hành lang Quốc hội về đề xuất tăng khung thuế môi trường cho xăng dầu trong dự thảo luật sửa đổi.
Bổ sung luật thuế bảo vệ môi trường mới đây của Bộ Tài chính, nhiều ý kiến khác nhau đã được đưa ra.
Dự luật đưa ra lấy ý kiến lần này đều bảo lưu các nội dung đề xuất như lần lấy ý kiến trước.
Với khung thuế môi trường cho xăng từ 3.000 đồng đến 8.000 đồng một lít, nhiên liệu bay từ 3.000 đồng đến 6.000 đồng một lít.
Các loại dầu khác có mức tối đa 4.000 đồng một lít, trừ dầu hỏa vẫn giữ ở mức tối đa 2.000 đồng một lít. Theo tôi cái cách lý giải này là chưa thuyết phục.
Các đại biểu cũng đã chỉ ra là cái số lượng tiền mà 3.000 đồng thu một lít xăng trước đây thì cũng sử dụng để cho công tác bảo vệ môi trường thì cũng sử dụng chưa hết. Thì đến hiện nay là tiếp tục tăng thêm 5.000 nữa thì cái việc mà sử dụng 5.000 này để bảo vệ môi trường là một cái việc không thuyết phục. Thì cái việc mà chúng ta lại dùng cái chính sách là thuế về môi trường để mà điều tiết là cho giá không quá thấp và không cao.
Thì tôi cho rằng có lẽ nó không phù hợp với cái mục tiêu của thuế về môi trường.
Thuế môi trường là nhằm chúng ta để bảo vệ môi trường, tái tạo lại môi trường.
Cái thuế môi trường thì không phải là để chúng ta điều tiết cho cái chuyện là giá cao hay là giá thấp.
Chính vì vậy cho nên là cái việc mà sử dụng thuế môi trường tôi cho là cần thiết nhưng mà ở một cái mức độ vừa phải.
Quan điểm của tôi đó thì cái việc mà tính cái phí bảo vệ môi trường trong xăng dầu.
Là cần thiết.
Tuy nhiên, các cái nhà chuyên môn cần cân đối giữa cái mức tăng cỡ nào thì nó vừa là khuyến khích thúc đẩy phát triển sản xuất.
Nhưng mà nó phải vừa góp phần vào bảo vệ môi trường.
Nếu không thì nó lại có tác động ngược lại.
Tức là tăng phí xăng dầu thì lại kìm hãm cái sự phát triển của sản xuất.
Mà cái tiền xăng dầu đó thì lại không được đưa vào đúng cái địa chỉ để chúng ta xử lý công tác bảo vệ môi trường.
theo dự luật này trong giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười sáu
Tổng thu thuế bảo vệ môi trường là 105.985 tỷ đồng.
Con số chi cho bảo vệ môi trường trong giai đoạn này sẽ là 131.857 tỷ đồng.